Nuôi cua trong nhà có ưu điểm là không bị ảnh hưởng bởi thời tiết, nhân công chăm sóc ít, thời gian nuôi rút ngắn khoảng 2 tháng so với nuôi quảng canh.
Tuy nhiên, việc nuôi cua trong hộp nhựa đòi hỏi nghiêm ngặt về nguồn nước để cho cua sinh trưởng.
Được biết, hệ thống nước ở đây được lắp đặt theo tuần hoàn, sục tạo khí oxy.
Thức ăn thừa và chất thải của cua sẽ đi qua hệ thống lọc thô, sau đó đi ra bể vi sinh và hệ thống khử khuẩn bằng tia UV.
Những vi sinh sống như hạt nhựa Canet có vai trò như san hô để lọc thức ăn thừa, chất thải của cua, giúp môi trường sạch hơn. Hệ thống này là hệ thống tuần hoàn, do vậy nước biển sẽ được lọc tuần hoàn, chạy tuần hoàn.
Và sự tái sử dụng đến 99%. Hàng ngày thì các bạn kỹ sư sẽ phải kiểm tra tất cả các chỉ số để đảm bảo là các chỉ số này hoàn toàn nước biển của trong hệ thống sẽ giống như nước biển trong tự nhiên. Mỗi ngày, ít nhất 3 lần, anh Lực, kỹ sư tại trang trại sẽ thực hiện kiểm tra chỉ tiêu như độ mặn, khoáng chất và các thành phần khác của nước.
Để đảm bảo yếu tố môi trường nước cho sự sinh trưởng của cua, anh phải kiểm tra các thông số trong mức cho phép về nhiệt độ, nồng độ mặn và độ pH.
Trước đây mới là mô hình do nước chưa được kiểm soát, lượng cua chết lên tới 50%.
Chính vì vậy, việc kiểm soát chất lượng nước là điều rất quan trọng. Có các bộ test.
Để đo các chỉ số môi trường nước như là oxy hòa tan, canxi hòa tan, các khí ảnh hưởng đến hoạt động sống của cua, hô hấp của cua như NO2, các khí có chứa nitơ NO2, NO3, NH3, với lại một số chỉ số về pH, nhiệt độ, độ mặn. Có các chỉ số mà theo dõi hàng ngày, 3 ngày một lần.
Không chỉ nghiêm ngặt về nguồn nước, anh Cảnh còn cho xây dựng những bè để nuôi cá, ốc và ngao.
Một phần là vì tiết kiệm chi phí, phần còn lại là đảm bảo được thức ăn của cua không có tạp chất bên trong.
Cua chủ yếu được cho ăn cá và ốc ngày 3 lần.
Chất lượng thịt cua hiện không phụ thuộc vào không gian vận động của chúng mà dựa vào thành phần dinh dưỡng trong thức ăn.
chính vì vậy tại trang trại anh cảnh đã tạo ra một thức ăn đặc biệt
Thức ăn của cua thường xuyên được thay đổi để cua không bỏ ăn, đảm bảo sinh trưởng tốt.
Hiện trang trại có hơn 1.000 chiếc hộp nuôi cua bằng nước biển.
Từng con giống ở đây đều được nhập từ Cà Mau, đảm bảo chất lượng cao.
Cua giống có trọng lượng từ 150 g trên một con.
Sau khi được nuôi trong hệ thống tuần hoàn, mỗi lần cua lột, trọng lượng sẽ tăng từ 50 đến 100 gram.
Tại đây có hai loại cua được anh Cảnh lựa chọn nuôi, đó là cua lột và cua cốm.
Trong đó, cua lột đem lại thành phần giá trị dinh dưỡng cao, phải mất khoảng từ 30 đến 35 ngày chăm sóc mới có thể bán.
Cua này là tôi nuôi trong giai đoạn là xuất trong giai đoạn cốm và lột.
Cốm khi giai đoạn là cua mọc lớp da nữa gọi là cua hai da đấy.
Thì giai đoạn này thì ở trong tự nhiên là rất hiếm có thể khai thác được.
Do vậy nên mình.
Cái đặc lợi thế của cái việc nuôi cua trong hộp này là chúng ta sẽ chọn từng con lựa một và phát hiện lúc nào là con cua lột và lúc nào con cua cốm.
Khi con cua lột nghĩa là cái vỏ nó mềm mà chúng ta có thể sử dụng được cả cái phần vỏ lẫn cái phần thịt cua ở bên trong.
Thì nếu mà đánh giá về chất lượng thì nuôi này tương đối là an toàn về vệ sinh thực phẩm.
Vì chúng ta quản lý được cái nguồn nước, quản lý được thức ăn chúng ta cho ăn và chúng ta lại quản lý được cái sản phẩm.
Thì làm nếu mà đúng quy trình thì đảm bảo được an toàn vệ sinh thực phẩm tốt.
Hiện mỗi tháng, trang trại của anh Cảnh có thể đáp ứng ra thị trường từ 200 đến 300 kg cua lột.
Được biết, sắp tới anh sẽ tiếp tục nhân rộng mô hình lên khoảng 5.000 hộp nuôi do thị trường Hà Nội rất cần loại cua này bởi giá trị dinh dưỡng cao.
Bên cạnh việc đầu tư hệ thống trang thiết bị, công nghệ phù hợp, anh Cảnh cũng thường xuyên trau dồi kiến thức, kỹ năng để thu hoạch được cua lột chất lượng nhất.
Nâng cao hiệu quả kinh tế.
Việc đem cua biển về nuôi tại thành phố đã thực sự tạo nên một mô hình kinh doanh độc đáo, mới lạ, giúp người dân thủ đô dễ dàng tiếp cận với món quà dinh dưỡng từ biển cả.